Ngày 23 tháng 7, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh khởi tố bắt tạm giam Phạm Lê Minh Thiện, 22 tuổi, ngụ tại quận Nhất, thành phố Hồ Chí Minh và Kiên Nguyễn Việt Ân, 19 tuổi, quê tại Tiền Giang để điều tra về tội cố ý làm hư hỏng tài sản.
Theo điều tra, Thiện sử dụng số điện thoại 0934592973 đăng ký tài khoản mạng xã hội Zalo tên Minh Thiện tham gia vào nhóm nợ xấu tp Hcm.
Qua mạng xã hội Zalo, Thiện kết bạn với tài khoản tên Nguyễn Văn Nam, được tài khoản này thuê tạc sơn vào ngôi nhà trên đường tỉnh lộ 10, phường Tân Tạo, quận Bình Tân với giá 1 triệu đồng một lần.
Thiện rủ Ân cùng tham gia. Cả hai đã ba lần tạt sơn vào ngôi nhà trên đường tỉnh lộ 10 trong các ngày 14, 15 và 17 tháng 7 năm 2000.
Sau khi tiếp nhận thông tin, đội cảnh sát hình sự công an quận Bình Tân đã lên kế hoạch mật phục theo dõi.
Đến rạng sáng ngày 19 tháng 7, cả hai vừa đến tạt sơn và bỏ chạy thì bị trinh sát bắt giữ.
Qua kiểm tra cả hai dương tính với ma túy. Chủ căn nhà trên cho biết vợ ông có nợ nần ngoài xã hội và mất khả năng thanh toán, hiện không biết nơi ở.
Kết quả định giá cho thấy thiệt hại do tạc sơn là hơn 5 triệu đồng. Hiện vụ việc đang được điều tra làm rõ.